Vào chiều ngày hôm qua, Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường Đô thị Hà Nội Nguyễn Hữu Tiến xác nhận.
Thông tin người dân đã dỡ lều bạt, thu dọn các vật dụng và rời khỏi điểm chốt chặn tại cổng chính và cổng phụ ra vào khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Theo ông Tiến thì ngay sau đó xe chở rác của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội vận chuyển rác trong nội đô diễn ra bình thường.
Vào sáng cùng ngày 17 tháng 7, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã trực tiếp về đối thoại với người dân.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội đã trả lời trực tiếp người dân về chính sách, thời điểm di rời và mức đền bù.
Sau khi lắng nghe những cam kết của lãnh đạo thành phố, người dân xã Nam Sơn, xã Hồng Kỳ đã dỡ lán rút khỏi bãi rác Nam Sơn.
Trước đó vào ngày 13 tháng 7, tại khu vực bãi rác Nam Sơn, người dân xã Hồng Kỳ và Nam Sơn tụ tập đông người cản trở không cho xe vận chuyển rác vào.
Đã khiến cho nhiều xe rác bị tắc ở bên ngoài bãi.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm tín dụng đen và cho vay lãi nặng với lãi suất cắt cổ lên tới 180% một năm.
Các đối tượng đều có tuổi đời còn rất trẻ, song vô cùng liều lĩnh và bất chấp pháp luật.
Trước thông tin nhiều người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội đang vướng vào một đường dây tín dụng đen hoạt động trên mạng internet.
Lãi suất cao, cách thức đòi nợ theo kiểu xã hội đen khi có cả đe dọa cưỡng bức.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đã xác lập chuyên án vào cuộc điều tra xác minh. Các đối tượng này sẽ rất có nhiều cái biện pháp và phương thức để mà đòi nợ khách hàng. Thứ nhất, phổ biến nhất là cho các đàn em truy tìm trực tiếp đến khách hàng. Và hai là sử dụng các số điện thoại.
Hình thức hoạt động của các đối tượng là quảng cáo, đăng tin cho vay tín dụng trên mạng internet.
Sau đó yêu cầu khách hàng vay tiền, viết giấy biên nhận với nội dung xin việc, mua bán tài sản.
Cầm đầu ổ nhóm này là đối tượng Trần Minh Quang, sinh năm 1997.
Chỗ ở tại tòa nhà FLC.
Đường Phạm Hùng, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Quang mua một trang web có tên miền là f98credit.vn.
Và đăng tin cho vay tiền với nhiều mức lãi suất khác nhau.
Giúp sức cho Quang có ba đối tượng gồm Ngô Văn Tráng sinh năm 1999.
Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1998 và Trần Quốc Tuấn sinh năm 2004.
Những đối tượng này sẽ chịu trách nhiệm cho vay, quản lý hồ sơ của con nợ, đòi tiền, gây sức ép, đe dọa.
Hệ công nghệ 4.0.
Nên là em cũng suy nghĩ là nếu mà mình.
Mình làm mãi theo kiểu truyền thống thì cái lượng tương tác hay là lượng khách hàng của mình nó sẽ hạn hẹp.
Nên là em mới suy nghĩ là mình sẽ tạo lên một cái trang web nào đấy.
Để làm sao của riêng mình thì mình có thể mở rộng nó ra.
Thì các đối tượng này chủ yếu là chúng soạn sẵn các biểu mẫu.
Ví dụ như các giấy tờ cam kết.
Và dưới những phương thức nữa là bằng các hình thức mua bán.
Mua bán đồ vật, rồi mua bán xe cộ, biến tướng bằng hình thức đó.
Để cho những người vay, những người bị hại.
Trước khi mà vay nợ thì chúng yêu cầu ký cam kết vào giấy tờ đó.
Đó là cái phương thức của các cái nhóm đối tượng này như vậy.
Để cho khó khăn cản trở cho quá trình và hoạt động điều tra sau này.
Khám xét nơi ở của Trần Minh Quang.
cơ quan công an đã truyền thống
Đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Gồm 139 bộ hợp đồng, giấy nhận tiền với số tiền cho vay trên 4 tỷ đồng.
Và nhiều tài liệu khác liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đang củng cố hồ sơ.
Xử lý các đối tượng theo quy định, đồng thời thông báo.
Ai là nạn nhân của ổ nhóm tín dụng đen F98 Credit?
Nhanh chóng tới cơ quan điều tra công an quận Cầu Giấy để phối hợp giải quyết.